Tòa nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên phạt bị cáo Ngô Văn Quỳnh, 37 tuổi, trú tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội, từng là nhân viên ánh sáng của vũ trường New Square Hà Nội với mức án tử hình về tội giết người, 20 năm tù về tội cướp tài sản, tổng hình phạt là tử hình. Theo cáo trạng.
Thời gian làm việc tại vũ trường New Square, Quỳnh có vay mượn nợ số tiền 390 triệu đồng kèm lãi suất, bị chủ nợ đòi nhưng Quỳnh không có tiền để trả. Đến ngày 8 tháng 12 năm 2014, thực hiện ý định của mình, Quỳnh đã ra tay sát hại nhân viên bảo vệ vũ trường là ông Quan Chí Đạt, 54 tuổi, ở phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó Quỳnh quay lại phòng kế toán của vũ trường sử dụng máy mài cắt thủng cánh cửa của két sắt và lấy số tiền hơn 500 triệu đồng.